Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 5 tháng 6 đến 6 h ngày 6 tháng 6.
Thì Việt Nam có 39 ca mắc COVID-19 mới, từ bệnh nhân 8.542 đến 8.580 ghi nhận trong nước.
Tại Bắc Giang 21 ca, thành phố Hồ Chí Minh 10 ca, Bắc Ninh 8 ca.
Đều là các ca được phát hiện trong các khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính từ 6 giờ ngày 6 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 7.029 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.551 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.459 ca.
Có 15 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Tính đến 16 h ngày 4 tháng 6 thì nước ta đã thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 1 và 2.
Tại các tỉnh, thành phố là hơn 1,24 triệu liều.